Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Quý vị và các bạn thân mến,
Sáng ngày 9 tháng 11, tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15, Quốc hội tiến hành thảo luận về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và phòng chống dịch COVID-19.
Phát biểu tại phiên thảo luận, đại biểu Quốc hội Nguyễn Lân Hiếu, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Định đã đề xuất 5 nhóm vấn đề nhằm đẩy mạnh công tác phòng chống dịch COVID-19, giảm thiểu số ca tử vong, những khó khăn bất cập của ngành y tế sẽ được giải quyết.